Theo thống kê của Bộ Y tế, Việt Nam hiện nay là quốc gia có gánh nặng với bệnh ung thư lớn.
Tỷ lệ mắc mới và tử vong do ung thư vẫn đang tiếp tục gia tăng theo xu hướng chung trên toàn cầu.
Hàng năm, Việt Nam có hơn 182.000 ca mắc mới và có hơn 122.000 người trường hợp tử vong do ung thư.
Hơn 350.000 người phải sống chung với ung thư mỗi ngày.
Trung bình, cứ 100.000 người Việt Nam thì có 159 trường hợp mắc mới và có 106 trường hợp tử vong do ung thư.
Năm 2020, Việt Nam xếp thứ 91 trên tổng số 185 nước có số ca mắc mới, xếp thứ 50 về số ca tử vong.
Thứ hạng với số ca mắc mới ung thư tại Việt Nam vẫn đang tiếp tục tăng nhanh trên bảng xếp hạng toàn cầu.
Các bệnh ung thư phổ biến hiện đang có khuynh hướng trẻ hóa có thể kể đến như.
Ung thư vú, ung thư gan, ung thư đại tràng, ung thư tuyến giáp.
Và ung thư tuyến tiền liệt.
Bên cạnh đó, ung thư gan là ung thư đứng đầu tại Việt Nam.
Trong đó 90 số ca mắc ung thư là ung thư biểu mô tế bào gan.
Theo số liệu của cơ quan nghiên cứu ung thư quốc tế, tỷ lệ mắc mới ung thư tại Việt Nam là 26.418 ca mỗi năm.
Chiếm 14,5 trong tổng số ca ung thư và 77% số ca ung thư gan là nam giới.
Ung thư gan cũng là một trong những ung thư có số ca tử vong dẫn đầu với 25.200.
272 ca, chiếm tỷ lệ 21%.
Trong tổng số tử vong do ung thư.
Ung thư gan bao gồm ung thư gan nguyên phát và ung thư gan thứ phát.
Ung thư gan thứ phát do các tế bào ung thư ở các bộ phận khác trong cơ thể di căn vào gan, gây ra các khối u di căn.
Ung thư gan nguyên phát là bệnh lý ác tính ở gan xảy ra khi tế bào bình thường của gan trở nên bất thường về hình thái và chức năng.
Các tế bào ung thư phát triển gây ảnh hưởng đến mô bình thường, liên kề và có thể lây lan sang các vùng khác của gan.
Cũng như các cơ quan bên ngoài của gan.
Ung thư gan nguyên phát bao gồm ba loại.
Ung thư biểu mô tế bào gan phát triển từ tế bào gan.
Ung thư biểu mô đường mật phát triển từ đường mật trong gan và u nguyên bảo gan.
Trong đó ung thư biểu mô tế bào gan là hay gặp nhất.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Minh Phương, giám đốc trung tâm ung biếu, bệnh viện 198.
Một số yếu tố có thể gây ra làm tăng nguy cơ mắc bệnh như giới tính, nam giới thường gặp nhiều hơn nữ giới.
Những người mắc bệnh gan mãn tính như sơ gan, gan nhiễm mỡ, viêm gan B, viêm gan C, béo phì, nhiễm độc tố do nấm mốc.
Ngoài ra, nguyên nhân gây ung thư gan có thể liên quan đến các yếu tố về môi trường, chế độ ăn uống, lạm dụng rượu bia, thuốc lá.
Ung thư gan ở giai đoạn đầu thường rất khó có thể phát hiện.
Phần lớn người bệnh đến khám khi bệnh đã tiến triển ở giai đoạn muộn, gây khó khăn trong quá trình điều trị. Ở giai đoạn sớm của ung thư, có thể gặp phải các triệu chứng như viêm gan mãn tính hoặc xơ gan tiến triển. Bệnh nhân có thể cảm thấy chán ăn, đau, nặng tức vùng hạ sườn phải, chướng bụng, vàng da. Trong giai đoạn muộn hơn của ung thư gan, các triệu chứng rõ ràng hơn.

bệnh nhân có thể cảm thấy chán ăn đau nặng tức vụng hạ sơn phải trướng bụng vàng da

bệnh nhân có thể cảm thấy chán ăn đau nặng tức vụng hạ sơn phải trướng bụng đau nặng tức vụng hạ sơn phải

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rất sớm, ngay cả khi chưa được hình thành khối u. Vì vậy, việc tầm soát ung thư có ý nghĩa rất quan trọng trong việc phòng và điều trị bệnh hiệu quả, gia tăng cơ hội sống cho người bệnh.